Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, vụ lùm xùm giữa bà CEO Đại Nam và ông Võ Hoàng Yên thời gian vừa qua.
Đã khiến truyền thông tốn không ít giấy mực.
Mới đây, sau khi xác minh nội dung tố cáo của bà Nguyễn Phương Hằng.
Bất ngờ Công an Thành phố Hồ Chí Minh xét thấy ông Võ Hoàng Yên không có dấu hiệu phạm tội.
Nên ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa có thông báo gửi ông Võ Hoàng Yên.
Và bà Nguyễn Phương Hằng về việc giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Theo đó, sau khi xem xét xác minh nội dung tố cáo của bà Nguyễn Phương Hằng, 50 tuổi.
Ngụ tại quận 1, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam đối với ông Võ Hoàng Yên, 47 tuổi, quê Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xét thấy không có dấu hiệu tội phạm.
Nên đã ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Tháng 3 năm 2021, bà Hằng gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh.
Tố cáo ông Võ Hoàng Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành khác.
Theo bà Hằng, do biết ông Yên có những hoạt động cứu chữa bệnh và làm từ thiện.
Nên vợ chồng bà đã hỗ trợ ông Yên tiền bạc, vật chất để làm từ thiện và cứu người.
Sau đó bà Hằng phát hiện ông Yên đã lạm dụng tín nhiệm với mình.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó bà Hằng tố ông Yên ăn chặn tiền ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Ở hai huyện Tiên Phước, xã Tiến Hiệp và xã Tiến Ngọc và huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam vào tháng 11 năm 2021.
Sau khi xảy ra sự việc lùm xùm, các bên đã có buổi gặp mặt đối chất.
Dưới sự chứng kiến của đại diện Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Tại buổi đối chất, ông Võ Hoàng Yên xác nhận đã nhiều lần nhận được tiền.
Của vợ chồng bà Hằng và có đi làm từ thiện chứ không ăn chặn.
Ngày 18 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định.
Tạm đình chỉ việc giải quyết nguồn tin về tội phạm do hết thời hạn kiểm tra.
Nhưng chưa có kết luận giám định.
Sau khi có kết luận giám định, ngày 24 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh phục hồi việc giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Trước đó, bà Nguyễn Phương Hằng.
Vợ ông Huỳnh Uy Dũng chia sẻ trước báo chí truyền thông, bày tỏ sự bức xúc của bản thân.
Khi thời gian qua, gia đình xây dựng Hưng An Tự tại huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Tuy nhiên, lợi dụng tôn giáo, ông Võ Hoàng Yên và gia đình đã tổ chức trục lợi.
Và lừa đảo, biến Hưng An Tự thành của riêng cá nhân.
Tôi có đầy đủ chứng cứ để chứng minh và tố cáo ra pháp luật đối với ông Yên, bà Hằng nói.
Theo bà Hằng, bà đã giao hơn 200 tỷ cho ông Yên.
Xây chùa, chi hàng tỷ đồng mỗi tháng để chăm sóc cho các vườn thuốc và giúp ông Yên trả nợ.
Nhưng mới đây, bà phát hiện ra những tài khoản mà ông Yên nhờ bà chuyển trả nợ.
Đều là những người trong gia đình của ông.
Chưa kể, ông còn bỏ túi riêng hàng tỷ đồng số tiền cứu trợ lũ lụt trong năm vừa qua.
Bà Hằng cũng tố cáo ông Yên là bán phiếu để chữa bệnh.
Chứ không hề chữa miễn phí như ông tự PR trên truyền thông.
Đến cuối tháng 10 năm 2000.
Ông Yên lấy danh nghĩa của Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Để kêu gọi ủng hộ, cứu trợ đồng bào bị ảnh hưởng bởi thiên tai lũ lụt miền Trung.
Và ông Yên đã kêu gọi ủng hộ từ nhiều tổ chức cá nhân trong và ngoài nước nhiều tỷ đồng.
Ông Võ Hoàng Yên khẳng định.
Việc trong báo cáo về quá trình tham gia công tác từ thiện xã hội.
Tại buổi lễ khánh thành ngôi chùa Hưng An Tự.
Không đề cập đến số tiền 3,8 tỷ đồng của vợ chồng ông Dũng.
Để giúp đỡ đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi bão lụt.
Là do sự thiếu sót.
Đây là sự thiếu sót trong quá trình làm báo cáo của tôi.
Số tiền mà chị Hằng chuyển cho tôi.
Để giúp đỡ đồng bào bị ảnh hưởng bởi bão lũ ở tỉnh Quảng Nam.
Tôi đều sử dụng đúng mục đích và có hóa đơn, chứng từ đầy đủ, ông Yên nói.
Ông Yên tiếp tục khẳng định.
Việc ông kêu gọi ủng hộ cứu trợ đồng bào bị ảnh hưởng bởi thiên tai bão lũ.
Ở miền Trung vào tháng 10 năm 2021.
Là với danh nghĩa cá nhân.
Chứ hoàn toàn không hề lấy danh nghĩa của Trung ương Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Còn việc làm rõ những tố cáo của bà Nguyễn Phương Hằng đối với ông Võ Hoàng Yên.
Cả hai bên đều thống nhất sẽ đưa ra cơ quan chức năng để giải quyết xử lý.
Bà Nguyễn Phương Hằng cho biết.
Thời điểm đó đã làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo.
Ăn chặn tiền của ông Võ Hoàng Yên.
Và sẽ gửi tới Bộ Công an để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc.
Văn kiện của Chi hội Hưng An Tự do ông Võ Hoàng Yên làm trưởng ban trị sự.
Được phát hành rộng rãi tại buổi lễ khánh thành chánh điện và giảng đường Hưng An Tự.
Trong văn kiện này ghi rất rõ.
Chi hội Hưng An Tự tọa lạc tại thôn 3, xã Gia An, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Chi hội Hương An Tự hoạt động theo sự chỉ đạo trực tiếp.
Của Ban trị sự Trung ương Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Văn kiện đã báo cáo công tác Phật sự.
Phúc trình xây dựng chánh điện và giảng đường Hưng An Tự.
Do công ty cổ phần Đại Nam của ông bà Huỳnh Uy Dũng, Nguyễn Phương Hằng.
Xây dựng và hiến tặng cho tịnh độ cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Văn kiện của Chi hội Hương An Tự cho biết.
Trong công tác từ thiện xã hội năm 2020.
Chi hội đã hỗ trợ 500 phần quà tại xã Gia An trị giá 250 triệu đồng.
Hỗ trợ thường xuyên cho 20 gia đình khó khăn, tổng số tiền 14,4 triệu đồng.
Đặc biệt trong văn kiện nói.
Ủng hộ miền Trung lũ lụt bao gồm.
Ban trị sự Trung ương, Ban trị sự Hương An Tự.
và Ban trị sự tỉnh hội Bến Tre hai đợt trước, sau cho bốn tỉnh.
Quảng Nam, Quảng Bình, Quảng Trị, Huế.
Với nhiều phần quà, bao thư và 53.000 mét tôn, tổng giá trị hơn 7 tỷ đồng.
Riêng Hưng An Tự là 2 tỷ 700 triệu đồng.
Từ chi tiết này mà vợ ông Dũng Lò Vôi là bà Nguyễn Phương Hằng.
Đã bức xúc tố cáo ông Võ Hoàng Yên.
Ăn chặn tiền ủng hộ cứu trợ đồng bào bị lũ lụt ở miền Trung.
Bà Hằng cho rằng ông Yên vận động bà Hằng tiền cứu trợ.
Trên danh nghĩa là người của Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Vì vậy, vợ chồng bà Hằng mới bỏ ra 3,2 tỷ đồng.
Đồng thời, thông qua vợ chồng bà Hằng, nhà sư Tuệ Hải ở Đồng Nai.
Cũng gửi 600 triệu đồng, tổng cộng là 3,8 tỷ đồng.
Để giao cho ông Yên đi cứu trợ đồng bào bị lũ lụt.
Thế nhưng tại văn kiện trên, ông Yên chỉ ghi chung chung.
Riêng Hưng An Tự là 2 tỷ 700 triệu đồng.
Mà không hề nhắc tới khoản tiền 3,8 tỷ đồng.
Của riêng vợ chồng ông Dũng Lò Vôi và nhà sư Tuệ Hải.
Ủng hộ thông qua chi hội Hưng An Tự.
Ngoài ra, tại phần nội dung công tác từ thiện.
Văn kiện trên đã khẳng định rất rõ.
Trong năm qua, hội quán đã vận động chung tay hỗ trợ cộng đồng.
Được hơn 11 tỷ 258 triệu đồng.
Chưa hết, tại giấy xác nhận ngày 12 tháng 11 năm 2020.
Do ông Nguyễn Văn Long, Chủ tịch UBND xã Tiên Hiệp.
huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Ký tên và đóng dấu, cũng ghi cụ thể.
Ubnd Tiên Hiệp xác nhận về việc nhận quà của đoàn từ thiện.
Vào ngày 10 tháng 11 năm 2020.
Ubnd xã Tiên Hiệp có nhận quà của đoàn từ thiện.
Ban trị sự Trung ương Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam như sau.
Các phần quà gồm có.
Trong khi đó, theo ông Nguyễn Ngọc Ánh.
Phó Hội trưởng Thường trực Ban trị sự Trung ương Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Thì giao dịch tài chính giữa cá nhân.
Ông Võ Hoàng Yên với ông Huỳnh Uy Dũng và bà Nguyễn Phương Hằng.
Là quan hệ giao dịch cá nhân, không thuộc phạm vi trách nhiệm chỉ đạo của giáo hội.
Vì ông Võ Hoàng Yên cũng là một chức sắc, chức việc của giáo hội.
Nên ông có trách nhiệm giải trình lên Ban trị sự Trung ương.
Về những cáo buộc mà phía bên ông bà Huỳnh Uy Dũng, Nguyễn Phương Hằng đã đưa ra.
Thưa quý vị, vậy là sau những lùm xùm trong hơn một năm qua,
Thì cơ quan công an đã có thông tin chính thức về vụ kiện này.
Bà Phương Hằng có phản ứng gì?
Sau thông báo này hay không?
Liệu vụ việc đã thực sự khép lại hay chưa?
Hãy đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những tin tức mới nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.